Và ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, ngày hôm nay tại Hà Nội, Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Thường trực Ban chỉ đạo đã tổ chức cuộc họp dưới sự chủ trì của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Trưởng ban chỉ đạo để thảo luận cho ý kiến về kết quả chỉ đạo xử lý đối với một số vụ án, vụ việc.
Thuộc diện ban chỉ đạo theo dõi, chỉ đạo từ sau phiên họp thứ 21 đến nay.
Kết quả kiểm tra việc lãnh đạo, chỉ đạo, tổ chức thực hiện công tác phát hiện, chuyển giao, tiếp nhận.
Giải quyết tố giác tin báo về tội phạm, kiến nghị khởi tố các vụ việc có dấu hiệu tội phạm.
Về tham nhũng kinh tế tiêu cực và công tác giám định và định giá tài sản trong giải quyết các vụ việc.
Vụ án tham nhũng kinh tế tiêu cực, tình hình kết quả thành lập và hoạt động của Ban chỉ đạo.
Phòng chống tham nhũng tiêu cực các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Tại cuộc họp, Thường trực Ban chỉ đạo nhận định từ sau phiên họp thứ 21 tháng 1 năm 2022 đến nay.
Công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực tiếp tục có bước phát triển mới.
Các cơ quan tiến hành tố tụng cả nước đã khởi tố điều tra 2.474 vụ với 4.646 bị can.
Truy tố 2.157 vụ với 4.564 bị can, xét xử sơ thẩm 2.198 vụ với 4.620 bị cáo về các tội tham.
Nhũng, chức vụ kinh tế. Trong đó về tham nhũng đã khởi tố mới 414 vụ án với
Các cơ quan chức năng đã khởi tố mới, điều tra nhiều vụ án tham nhũng tiêu cực đặc.
Biệt nghiêm trọng, phức tạp xảy ra trong những lĩnh vực chuyên môn sâu, hoạt động khép kín.
Xảy ra cả trong khu vực nhà nước và khu vực ngoài nhà nước như vụ án xảy ra tại Cục lãnh sự Bộ Ngoại.
Giao, vụ án xảy ra tại tập đoàn FLC, tập đoàn Tân Hoàng Minh, công ty cổ phần tiến bộ quốc tế AIC.
Tập đoàn Vạn Thịnh Phát, v v. Đã khởi tố điều tra 15 cán bộ cấp cao thuộc diện Bộ Chính trị.
Ban Bí thư quản lý, trong đó có 4 ủy viên, nguyên ủy viên Trung ương Đảng là Bộ trưởng.
Nguyên Bộ trưởng, Bí thư, nguyên Bí thư Tỉnh ủy. Tòa án nhân dân tối cao chỉ đạo xét xử kịp thời.
Một số vụ án trọng điểm theo kế hoạch, Bộ Chính trị, Ban Bí thư đã tổ chức 11 đoàn kiểm tra việc triển.
Thực hiện nghị quyết Đại hội 13 của Đảng và việc thực hiện nghị quyết Trung ương 4 về xây dựng.
Chỉnh đốn Đảng, quy định những điều đảng viên không được làm, quy định trách nhiệm nêu gương.
Ban chỉ đạo tổ chức 8 đoàn kiểm tra chuyên đề. Quốc hội, Chính phủ đã chỉ đạo ra soát để khắc phục.
Những sơ hở, bất cập liên quan đến đấu thầu, đấu giá, quản lý sử dụng đất, chứng khoán, trái phiếu.
Doanh nghiệp, tài chính, tín dụng, quy hoạch xây dựng, giám định, định giá tài sản. Lần đầu tiên.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Bộ Chính trị, Ban Bí thư cho thôi tham gia Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Khóa 13 đối với 3 ủy viên Trung ương Đảng. Các địa phương đã miễn nhiệm một chủ tịch Hội đồng nhân.
Dân tỉnh, hai chủ tịch Ủy ban nhân dân. Các cơ quan chức năng qua công tác kiểm tra, thanh tra, kiểm toán.
Đã chuyển 498 vụ việc có dấu hiệu tội phạm sang cơ quan điều tra để điều tra xử lý theo quy định của.
Pháp luật. Trong đó riêng ngành thanh tra kiểm toán chuyển 325 vụ việc, các địa phương đã khởi tố mới 382.
Hai vụ án tham nhũng, các cơ quan tố tụng đã tạm giữ, kê biên tài sản, phong tỏa tài khoản, ngăn chặn.
Giao dịch tài sản có giá trị trên 160.000 tỷ đồng và nhiều tài sản có giá trị khác. Các cơ quan thi.
Hành án dân sự đã thu hồi được gần 16.000 tỷ đồng. Tuy nhiên, theo Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Vẫn còn một số tồn tại, hạn chế như một số vụ án vụ việc chậm kết thúc xử lý, công tác giám định.
Định giá tài sản phối hợp chưa tốt, nhiều vụ án phải tạm đình chỉ chờ kết quả giám định, định giá.
Tình trạng tham nhũng tiêu cực trong lĩnh vực đất đai, đấu thầu, chứng khoán, phát hành trái phiếu doanh.
Nghiệp gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng, có sự câu kết móc nối giữa cán bộ thoái hóa biến chất với.
Doanh nghiệp, tổ chức để trục lợi, gây bức xúc trong cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Về một số nhiệm vụ trọng tâm trong thời gian tới, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng lưu ý.
Đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực là nhiệm vụ hết sức khó khăn, phức tạp và lâu dài.
Tổng Bí thư đề nghị Thường trực Ban chỉ đạo tập trung tháo gỡ khó khăn vướng mắc, đẩy mạnh điều tra.
Truy tố, xét xử các vụ án, xử lý các vụ việc thuộc diện ban chỉ đạo theo dõi, chỉ đạo.
Phấn đấu đến hết năm 2022, kết thúc điều tra, điều tra bổ sung 11 vụ án, truy tố 9 vụ án.
Xét xử sơ thẩm 11 vụ án, xét xử phúc thẩm 3 vụ án, kết thúc xác minh xử lý 21 vụ việc theo kế hoạch của Ban chỉ đạo.